Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng phu nhân đã chính thức tới thăm Vương quốc Campuchia.
Theo lời mời của Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Lễ đón chính thức Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân đã diễn ra trọng thể tại Cung Hòa Bình.
Thủ đô Phnom Penh dưới sự chủ trì của Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen và phu nhân.
Lễ đón được tổ chức hết sức trọng thể với nghi lễ cấp cao dành cho nguyên thủ quốc gia.
Ngay sau lễ đón, hai thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao của chính phủ hai nước tiến hành hội đàm.
Hai bên bày tỏ hài lòng trước những bước phát triển tốt đẹp của quan hệ hai nước.
Cùng quyết tâm làm sâu sắc hơn và đưa mối quan hệ hữu nghị và hợp tác toàn diện giữa hai nước lên một tầm cao mới.
Hai bên đánh giá cao kết quả tốt đẹp các chuyến viếng thăm lẫn nhau của lãnh đạo cấp cao hai nước thời gian qua.
Và nhất trí tiếp tục đẩy mạnh việc trao đổi đoàn ở tất cả các cấp.
Nhất trí tạo điều kiện thuận lợi và tìm những biện pháp hữu hiệu thúc đẩy hơn nữa hợp tác.
Trong các lĩnh vực mà hai nước có nhiều tiềm năng như thương mại, đầu tư, ngân hàng, năng lượng điện.
Khai khoáng, dầu khí, trồng cây công nghiệp, giao thông vận tải.
Hai bên cũng nhất trí khuyến khích các hoạt động thương mại, dịch vụ và hợp tác giữa các địa phương.
Nhất là các địa phương ở khu vực biên giới hai nước.
Hai bên nhất trí tiếp tục hợp tác chặt chẽ trong lĩnh vực an ninh, quốc phòng.
Tăng cường hợp tác ngăn chặn các hoạt động khủng bố, tội phạm xuyên quốc gia, buôn lậu, ma túy, buôn bán người.
Hai bên khẳng định lại nguyên tắc không cho phép bất cứ lực lượng thù địch nào sử dụng lãnh thổ của nước này.
Làm phương hại đến an ninh của nước kia và phá hoại quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam và Campuchia.
Hai thủ tướng khẳng định quyết tâm đẩy mạnh hơn nữa công tác phân giới cắm mốc biên giới trên đất liền.
Để công tác sớm được hoàn tất.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao phía Campuchia đã tạo điều kiện cho bà con Việt kiều.
Được ổn định làm ăn, sinh sống tại Campuchia thời gian qua và đề nghị phía Campuchia tiếp tục xem xét.
Tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho bà con Việt kiều được an tâm làm ăn, sinh sống tại Campuchia.
Góp phần củng cố và tăng cường mối quan hệ hữu nghị láng giềng giữa nhân dân hai nước.
Hai bên cũng trao đổi ý kiến về việc tăng cường hợp tác trong khuôn khổ ASEAN cũng như các cơ chế hợp tác tiểu vùng.
Cuộc hội đàm đã thành công tốt đẹp trong bầu không khí láng giềng hữu nghị, chân thành, cởi mở và tin tưởng lẫn nhau.
Hai bên đã đạt được sự nhất trí cao về tất cả các nội dung nhằm tăng cường và phát triển hơn nữa quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác giữa hai nước trong thời gian tới.
Ngay sau cuộc hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Đã cùng chứng kiến lễ ký bốn văn kiện hợp tác giữa các bộ ngành địa phương hai nước.
Liên quan đến các lĩnh vực hợp tác giao thông vận tải và an sinh xã hội.